Trao đổi với báo Sức khỏe và Đời sống, đại diện Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng cho biết.
Cách đây ít ngày, các bác sĩ của đơn vị đã tiếp nhận bé NNNQ, 6 tuổi, trú tại huyện Thủy Nguyên.
Thành phố Hải Phòng, vào cấp cứu, nghi nuốt phải đồng xu chơi game.
Theo lời kể của gia đình, trong lúc đang chơi với bạn, cháu NNQ có nuốt đồng xu chơi game.
Sau khi nuốt, Quy thấy khó chịu, đau vùng cổ, buồn nôn.
Mặc dù gia đình đã kích thích cho cháu nôn ra nhưng càng cố nôn cháu càng đau, tức ngực nhẹ.
Lúc này, gia đình vội chuyển Quy vào Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng cấp cứu.
Ngay khi tiếp nhận bệnh nhân, các bác sĩ tại Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng đã tiến hành thăm khám.
Và làm xét nghiệm cần thiết để chẩn đoán.
Kết quả hình phim, các bác sĩ đã phát hiện một vật cản âm tròn, đều, mô tả như đồng xu.
Mật độ như kim loại nằm tại vị trí thực quản ngực.
Cháu bé đã nhanh chóng được tiến hành gây mê, nội soi và gắp kịp thời đồng xu.
Kích thước gần 3 cm ra khỏi đoạn 1/3 giữa thực quản an toàn.
Sau khi được nội soi gắp thành công đồng xu ra khỏi thực quản, hiện sức khỏe của cháu bé đã được ổn định.
Theo các bác sĩ Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng, tai nạn ngộ độc nói chung và nuốt dị vật ở trẻ em nói riêng.
Hết sức phổ biến do trẻ em hiếu động hay muốn khám phá tìm hiểu mọi thứ nhưng lại chưa có ý thức về sự nguy hiểm.
Trẻ lại không biết nói hoặc sợ không chịu nói.
Nên rất dễ gây nguy hiểm đến tính mạng.
Các bác sĩ khuyến cáo phụ nữ không để các cháu ra ngoài tầm mắt, tầm tay của người lớn.
Đặc biệt, gia đình có con nhỏ không nên có bất cứ một vật gì sắc nhọn.
Kích thước có thể vừa miệng trẻ, trong tầm với của trẻ.
Khi phát hiện hay nghi ngờ trẻ bị hóc dị vật, cần hết sức bình tĩnh.
Không dùng tay hay vật bất kỳ để móc dị vật ra khỏi miệng trẻ vì chưa chắc chắn lấy ra được.
Mà có khi đẩy dị vật vào sâu hơn.
Hơn nữa, việc móc họng có thể dẫn đến nôn ói, trẻ hít sặc lại chất ói lại càng nguy hiểm hơn.
Nếu trẻ vẫn tỉnh táo, không khó thở, vẫn khóc được hoặc nói được.
Thì khuyến khích trẻ ho và nhanh chóng đưa con đến cơ sở y tế gần nhất để được các bác sĩ kiểm tra.
Nếu đúng bị hóc dị vật đường thở thì sẽ được lấy ra an toàn.
Nếu trẻ có biểu hiện tím tái, khó thở nặng, ngưng thở, không khóc được, không nói được.
Thì sau khi gọi xe cấp cứu, cần phải tiến hành sơ cứu kịp thời trong thời.